Hai công nhân đang làm nhiệm vụ kiểm tra an toàn hiện trường sau nổ mìn thì bất ngờ bị khối lượng lớn đá sập xuống vùi lấp.
Sự việc xảy ra vào khoảng 17 h 30 chiều ngày hôm qua tại điểm khai thác mỏ đá Bắc Luốc 1, thôn Nà Tèn, thị trấn Yên Minh, huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
Thời điểm đó, hai công nhân đang làm nhiệm vụ kiểm tra an toàn và cậy những khối đá rời sau nổ mìn thì bất ngờ đá lở.
Phát hiện vụ việc, cơ quan chức năng và người dân đã đưa được một nạn nhân ra khỏi hiện trường và đưa đi cấp cứu.
Nạn nhân còn lại được tìm thấy lúc 21 giờ ở vị trí vùi lấp nên công tác tìm kiếm khó khăn.
Tuy nhiên cả hai nạn nhân đều không qua khỏi.
Hiện vụ việc đang được công an tỉnh Hà Giang và các cơ quan chức năng huyện Yên Minh tiến hành điều tra làm rõ.